bị bắt giữ về hành vi đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề trực tuyến
Trái phép với số tiền trên 50 tỷ đồng được các lực lượng trong công an tỉnh Nghệ An triển.
các đối tượng giao dịch hoàn toàn qua online thông qua các ứng dụng như zalo facebook hay viber
hằng ngày vào năm giờ ba mươi con bà gọi chuyển tiền ngành cho tôi
thì sau kết thúc lúc sáu giờ ba mươi sáng ngày hôm sáu tôi thanh toán cho họ
là nếu như tôi thua thì tôi trúng tiền bằng cách chuyển khoản hoặc là tiền mặt
Trước đó, vào đầu tháng 4 năm 2022, Công an huyện Diễn Châu và Công an thành phố Vinh.
Phá hai chuyên án đánh bạc cũng hình thức tương tự với số tiền giao dịch hơn 100 tỷ đồng.
Hầu hết các đối tượng này đều đã bị xử lý vì hành vi đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề.
Và được tổ chức khá kín kẽ.
Các đối tượng trong đường dây.
Đánh bạc thì thủ đoạn rất là tinh vi.
Các đối tượng là kết nối với nhau, thành lập một cái chuỗi hệ thống đại lý rất nhiều cấp.
Thống nhất nhau về phương thức thủ đoạn cũng như cách đối phó với quan chức năng.
Thực tế cho thấy tội phạm đánh bạc trên không gian mạng ngày càng phức tạp về tính chất, mức độ.
Loại tội phạm này ngày càng lớn cả về quy mô số người tham gia cũng như số lượng tiền dùng để đánh bạc.
Với những phương thức và thủ đoạn hoạt động rất tinh vi.
Liên quan tới cả.
Các đường dây tội phạm hoạt động xuyên quốc gia.